Tại thành phố Đà Nẵng, trước những diễn biến phức tạp khó lường của cơn bão số.
Nhiều tàu thuyền đã chủ động neo đậu tránh trú tại âu thuyền Thọ Quang để bảo đảm an toàn.
Theo thiết kế của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện cảng cá và âu thuyền Thọ Quang.
Có thể tiếp nhận khoảng 493 lượt phương tiện và bảo đảm tránh chú bão an toàn.
Tuy nhiên, khi mùa mưa bão đến, đây cũng là nơi an toàn của nhiều tàu thuyền từ Bình Định.
Quảng Ngãi, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Quảng Nam vào trú bão, gấp đôi công suất thiết kế hiện có.
Để bảo đảm công tác phòng chống lụt bão năm nay, thành phố Đà Nẵng đã nâng cấp, duy tu.
Sửa chữa và bảo dưỡng 32 phao neo dưới nước và 72 trụ neo ở trên bờ cho tàu neo đậu.
Trước đó, đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố cũng cho biết.
Số lượng tàu của toàn thành phố đã được cải tạo, đóng mới với công suất hơn 90 cv là 583 tàu.
Tăng gấp 11 lần so với năm 2003 và gấp 2,8 lần so với năm 2007.
Do vậy khi mùa mưa bão đến, các tàu có thể thoát được những vùng nguy hiểm dễ dàng hơn để vào vùng trú ẩn an toàn.